Nhận lời mời của Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Trương Quang Nghĩa, đoàn công tác của Bộ Công chính và Vận tải Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Do Bộ trưởng Tiến sĩ Bao Khanh Sinthavong dẫn đầu sang thăm và làm việc tại Việt Nam.
Hôm nay tại Hà Nội, hai bộ trưởng đã có cuộc hội đàm song phương về việc hợp tác trong vấn đề giao thông vận tải giữa hai nước.
Thời gian qua, Việt Nam và Lào đã phối hợp rất hiệu quả trong hoạt động vận tải, góp phần giúp hai nước phát triển kinh tế.
Xã hội, ổn định chính trị và củng cố an ninh quốc phòng.
Biên bản ghi nhớ giữa hai chính phủ được ký ngày 14 tháng 9 năm 2015, xác định tuyến đường sắt Viêng Chăn.
Cảng Vũng Áng và đường cao tốc kết nối thủ đô Hà Nội.
Thủ đô Viêng Chăn là hai dự án kết nối chiến lược để tận dụng vị trí trung tâm của Lào trong ASEAN.
Và lợi thế biển của Việt Nam cần được hai nước đẩy mạnh đầu tư trong thời gian tới.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đã thống nhất những nội dung trọng tâm sẽ được triển khai thực hiện trong năm.
2017 như tiến hành kêu gọi đầu tư, nghiên cứu, lập kế hoạch cho hai dự án tuyến đường sắt Viêng Chăn.
Cảng Vũng Áng và cao tốc kết nối thủ đô Hà Nội, thủ đô Viêng Chăn, đưa ra những phương án giúp Lào khai thác.
Và sử dụng có hiệu quả cảng Vũng Áng, rút kinh nghiệm mô hình một cửa một lần dừng tại cửa khẩu Lao Bảo, Đen Sa Văn.
Từ đó xem xét áp dụng mô hình này tại các cửa khẩu như Cha Lo, Na Phao và cầu treo Nam Phao.
Nghiên cứu và kiến nghị nguồn vốn cho các dự án đường Phu Thít Phong Đi Na Song, đường 18B tại tỉnh Attapeu.
Và một số tuyến đường tại tỉnh Săn Sổng Bun, thúc đẩy việc giao lưu, đào tạo nguồn nhân lực.
Trao đổi chuyên môn để nâng cao năng lực cán bộ ngành giao thông vận tải của hai nước.
Bộ trưởng Bộ Công chính và Vận tải Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào sẽ làm việc tại Việt Nam đến hết ngày 8 tháng 3 năm 2000.